Tình hình mưa lũ tại các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục gây ra nhiều thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Sau đây sẽ là cụm tin tổng hợp tình hình mưa lũ cũng như công tác ứng cứu khắc phục thiên tai tại các địa phương.
Tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái có mưa to và rất to.
Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão thị xã Nghĩa Lộ và các xã, phường đã tích cực triển khai các phương án di rời người, nhà cửa, tài sản ra khỏi vùng nguy hiểm.
Theo đó đã triển khai các lực lượng công an, bộ đội, dân quân tự vệ giúp dân di rời tài sản, trực tiếp cứu hộ cứu nạn những gia đình bị ngập, di rời ra khỏi vùng nguy hiểm.